đây là các khoản vay không lãi xuất bù lại con họ được học miễn phí đến lớp mười hai hoặc truyền trường

theo hợp đồng này phụ huynh sẽ đóng một khoản tiền lớn gọi đa đầu tư hoặc cho vay vốn với số tiền hàng tỷ đồng
đổi lại phụ huynh sẽ không phải đóng học phí trong quá trình con theo học tại trường
trong đó trường sẽ trả lại số tiền vay từ phụ huynh khi trẻ kết thúc chương trình tại trường hoặc hoàn thành thủ tục truyền trường
nhiều trường hợp phụ huynh cho trường vay vốn hai ba tỷ đồng

chủ tịch hội đồng quản trị trường quốc tế mỹ việt nam thông tin
khoản tiền phụ huynh đến đòi là số tiền đầu tư giáo dục mà nhà trường ký kết với phụ huynh thông qua hợp đồng đầu tư giáo dục

thay vì tiếp cận nguồn tiền từ các nhà băng
Học sinh theo học tại trường. Được biết, giao dịch trên là hình thức giúp nhiều trường tư thục huy động vốn, thay vì tiếp cận nguồn tiền từ các nhà băng. Hội đồng quản trị chọn vay từ phụ huynh.
Học sinh, họ không trả lãi suất tiền mặt mà bằng học phí ở chính ngôi trường đang điều hành.
Theo thông tin được công bố trên trang chủ của AISVN, học phí 12 năm là khoảng 6,95 tỷ đồng.
Đây được xem là khoản lãi khi phụ huynh cho vay.
Giả sử một phụ huynh cho vay tối đa 5 tỷ, hiệu suất của khoản đầu tư trên là 139% cho 12 năm.
Trung bình là 11,58.
mỗi năm. Như vậy, thương vụ này có tính hiệu quả cao hơn cả đầu tư USD, vàng, bất động sản và trái phiếu trong giai đoạn 2011 đến 2021.
Mức lãi là 11,58% khi cho AISVN vay vốn chỉ xếp sau đầu tư cổ phiếu là 15,8.
Chưa kể, nếu hội đồng quản trị sử dụng hiệu quả nguồn vốn vào việc xây dựng, nâng cấp và phát triển trường học.
Phụ huynh cũng hưởng lợi khi con họ được tiếp cận với môi trường giáo dục ngày càng chất lượng.
Thực tế, pháp luật hiện hành.
Không cấm hay hạn chế trường học vay tiền phụ huynh, đây được xem là giao dịch dân sự có quan hệ tín dụng.
Do không có tài sản thế chấp, đây là khoản vay theo hình thức tín chấp, tức dựa trên uy tín của người đi vay.
Các ngân hàng thường xác minh thu nhập và lịch sử tín dụng trước khi cho vay tín chấp, nhưng với phụ huynh, họ không làm được như vậy.
Theo một số phụ huynh, họ thường dựa vào việc nhìn thấy cơ sở vật chất khang trang hơn các trường thông thường.
Đội ngũ giáo viên và quản lý có nhiều người nước ngoài hay tin vào chữ tín ở môi trường giáo dục.
Không chỉ AISVN, nhiều trường tư thục cũng triển khai hoạt động này với tên gọi là gói đầu tư giáo dục như hệ thống trường Dewey, trường quốc tế Nam Mỹ UTS, trường hệ thống ICS, trường quốc tế Bắc Mỹ SNA.
Sau sự cố tại AISVN, khá nhiều phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh đã chia sẻ câu chuyện về bạn bè, người thân đã tham gia góp vốn bằng hợp đồng đầu tư khoản tiền tỷ cho nhà trường, không lấy lãi.
Đổi quyền lợi cho con học tại AIS trong khoảng 3 đến 12 năm.
Một phụ huynh tham gia hai hợp đồng góp vốn đầu tư năm.

nhiều trường tư thục cũng triển khai hoạt động này với tên gọi là gói đầu tư giáo dục như hệ thống trường đi quay trường quốc tế nam mỹ uts